Để giải quyết bài toán thiếu nước sinh hoạt cho hàng chục nghìn hộ dân ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Công ty cấp nước và đầu tư xây dựng Đắk Lắk đã triển khai thêm một dự án cấp nước mới cho thành phố.
Dự kiến sẽ đi vào hoạt động vào cuối năm nay, năm 2020.
Tuy nhiên hiện nay dự án đang phải tạm dừng do người dân cản trở việc thi công đường ống.
Theo thiết kế, dự án sẽ lấy nguồn nước từ sông Sêrêpốk về nhà máy xử lý tại xã Ea Na, huyện Krông Anna.
Có tổng vốn đầu tư hơn 685 tỷ đồng.
Tuy nhiên, một số hộ dân đã cản trở, không cho nhà thầu thi công qua phần đất trước mặt của gia đình.
Các hộ dân cho rằng việc thi công ống dẫn nước thô có thể làm nứt tường nhà, đổ hàng rào bê tông.
Và yêu cầu nhà thầu cần bồi thường trước khi xảy ra sự cố để người dân có kinh phí sửa chữa.
Nhà thầu cam kết hoàn trả mặt bằng đúng chất lượng, hiện trạng ban đầu.
Hỗ trợ đền bù cây cối, hoa màu đối với các hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án.
Tuy nhiên, tại xã Ea Na vẫn có 11 hộ dân không bị ảnh hưởng bởi dự án nhưng vẫn yêu cầu đơn vị đền bù.
Về mặt đền bù thì hiện nay thì đường ống thì đang thi công ở ngoài cái phạm vi đường.
Không nằm trong cái hành lang giao thông, không có nằm trong cái hành lang của trong đất của sổ đỏ.
Cho nên là cái việc đền bù thì là không có chính sách.
Chỉ đền bù vật kiến trúc hoa màu khi mà dự án đường ống đi qua.
Ví dụ như là hè tường rào, cổng tường rào và cây cối đi qua thì sẽ là có cái đền bù, nhưng mà người dân cũng là chưa đồng thuận.
Để tháo gỡ những vướng mắc này, trong thời gian qua, chủ đầu tư đã cùng với nhà thầu.
Phối hợp với chính quyền địa phương, nhiều lần tổ chức họp dân.
Làm việc với từng hộ dân để giải thích, tuyên truyền, vận động.
Thế nhưng nhiều hộ dân vẫn cản trở, khiến việc thi công đường ống nước bị gián đoạn.
Làm chậm tiến độ thi công dự án quan trọng này.
Chúng tôi cũng đã có cái phối hợp vận động là ba hộ đã thống nhất nhất trí, hiện nay là những cái tuyến đấy là đã thi công.
Và còn lại 5 hộ thì hiện nay còn vướng mắc.
Thì tới đây thì Ủy ban nhân dân xã Ea Na là sẽ có cái hướng là sẽ mời 5 hộ này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền để vận động người dân, người ta sẽ bàn giao lại cái mặt bằng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk và Ban chỉ đạo.
Dự án cần chỉ đạo các sở ngành liên quan và chính quyền các ngành chức năng của huyện Krông Anna.
Xã Ea Na và chủ đầu tư, nhà thầu khẩn trương tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc của dự án.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân có đường ống dẫn nước đi qua bàn giao mặt bằng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để nhà thầu thi công đưa dự án về đích đúng tiến độ.